Do tình hình mưa lũ lịch sử di chuyển từ Thừa Thiên Huế ra Quảng Trị, Quảng Bình và hiện nay đang hoành hành ở Hà Tĩnh.
Nên chiều nay 19 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ký công điện đề nghị bảo vệ hạ du hồ Kẻ Gỗ.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, lũ về trên các tuyến sông và các hồ chứa gia tăng nhanh.
Đến sáng nay, mực nước thượng lưu hồ Kẻ Gỗ đã dâng từ 29 m lên 33,6 m, vượt mức bình thường tới 1,1 m.
Lưu lượng lũ về hồ trên 1.500 m khối một giây. Từ 9 giờ sáng nay, hồ Kẻ Gỗ phải xả lũ ở mức tối đa khoảng 1.000 m khối một giây.
Để bảo đảm an toàn cho công trình cũng như tính mạng và tài sản của nhân dân, khu vực hạ du giảm thiểu thiệt hại.
Ban chỉ đạo Trung ương đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh rà soát các phương án huy động lực lượng tại chỗ.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho công trình đê điều, hồ đập trên địa bàn.
Phát hiện và xử lý kịp thời các sự cố ngay từ giờ đầu khi có tình huống đặc biệt, sẵn sàng phương án xả tràn sự cố hồ Kẻ Gỗ.
Và triển khai cấp bách bảo đảm an toàn cho công trình và khu vực hạ du.
Lực lượng xung kích tại các cơ sở triển khai việc rà soát các khu vực có nguy cơ có xảy ra ngập lụt và lũ quét sạt lở đất khu vực miền núi.
Thông báo kịp thời các sự cố, các dấu hiệu bất thường gây nguy cơ sạt lở cho chính quyền và người dân để kịp thời ứng phó giảm thiểu thiệt hại.